Hồ tiêu là một trong những cây trồng chủ lực của người dân tỉnh Quảng Trị.
Những năm gần đây, tình trạng cây hồ tiêu bị chết hàng loạt đã gây thiệt hại nặng đối với người dân.
Nhằm giúp bà con nông dân khắc phục hậu quả, ổn định tâm lý sản xuất.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Trị đã có những giải pháp cụ thể nhằm hạn chế dịch bệnh trên cây hồ tiêu.
Cũng như duy trì diện tích và sản lượng.
Mặc dù trồng không nhiều nhưng với hơn 200 gốc hồ tiêu.
Mỗi năm gia đình chị Đinh Thị Hà và Nguyễn Thị Kim Oanh ở xã Do Sơn, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Cũng có thu nhập từ 20 đến 30 triệu đồng từ vườn tiêu.
Tuy nhiên, hơn một năm trở lại đây, nguồn thu này không đến được với họ khi vườn tiêu bị chết ngày càng nhiều. Đầu mùa mưa mình cũng tưới nước, tưới thuốc, nhưng mà mưa quá nhiều đi.
Theo thống kê, toàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 350 hectare hồ tiêu bị nhiễm bệnh và chết rải rác.
Tập trung chủ yếu trên địa bàn các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Cam Lộ.
Trong đó có khoảng 50 hectare hồ tiêu không có khả năng khôi phục.
Nguyên nhân tiêu chết hàng loạt được xác định là do ngập úng tại các vườn tiêu không có hệ thống thoát nước.
Đồng thời nấm bệnh chết nhanh Phytophthora phát triển trong khi người trồng tiêu chưa được trang bị những kiến thức khoa học cần thiết.
Hiện tại, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Trị đã cử cán bộ kỹ thuật về tận cơ sở.
Trực tiếp hướng dẫn bà con nông dân quy hoạch lại vườn tiêu, đồng thời xử lý tận gốc các mầm bệnh. Cơ quan chuyên môn.